thưa quý vị khán giả những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại một sức khỏe ba sáu năm ngày hôm nay
cảm ơn quý vị đã luôn đồng hành cùng với chương trình